Diễn đàn Chính sách Tài khóa và Phát triển Việt Nam 2019 với chủ đề hướng tới một hệ thống thuế công bằng.
Vừa được tổ chức tại Hà Nội. Diễn đàn thu hút sự quy tụ của các nhà khoa học, nhà quản lý.
Hoạch định chính sách và doanh nghiệp cùng đông đảo giới truyền thông.
Tại diễn đàn, các chuyên gia trong nước và quốc tế đã phân tích về hiện trạng doanh thu từ thuế.
Trong khu vực ASEAN và toàn cầu, đồng thời phân tích các đề xuất cải cách thuế cũng như tác động.
Của nó đối với hệ thống thuế Việt Nam. Trong nhiều năm qua, Việt Nam đã thực hiện nhiều chính sách.
Ưu đãi thuế nhằm thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế và đảm bảo sự phát triển đồng đều.
Giữa các vùng. Tuy nhiên, Việt Nam chưa có một đánh giá độc lập định kỳ và minh bạch nào về chi phí.
Và hiệu quả thực sự của các ưu đãi thuế cho doanh nghiệp được thực hiện.
Cũng tại diễn đàn, Liên minh Công bằng Thuế Việt Nam và Liên minh Quốc tế Oxfam đã công bố.
Hai báo cáo nghiên cứu về chi tiêu thuế lần đầu tiên được thực hiện tại Việt Nam.